Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Tổng điều tra dân số và nhà ở Trung ương tổ chức hội nghị công bố kết quả chính thức và tổng kết Tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo Tổng điều tra dân số và nhà ở Trung ương chủ trì hội nghị.
Tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019 thu thập thông tin cơ bản về dân số và nhân khẩu học của trên 96,2 triệu người.
Là nhân khẩu thực tế thường trú tại gần 26,9 triệu hộ dân cư sinh sống trên lãnh thổ Việt Nam vào thời điểm 0 giờ ngày 1 tháng 4 năm 2019.
Theo đó, quy mô dân số nước ta tăng với tốc độ chậm hơn so với giai đoạn 10 năm trước.
Trình độ dân trí được cải thiện, sức khỏe của người dân, đặc biệt là sức khỏe của bà mẹ và trẻ em được tăng cường.
Tỷ lệ người khuyết tật giảm, tuổi thọ của người dân tăng cao, tỷ suất chết của trẻ em và tỷ số tử vong mẹ giảm mạnh.
Vấn đề giải quyết việc làm và nâng cao năng lực cạnh tranh cho người lao động được chú trọng.
Chuyển dịch cơ cấu ngành kinh tế đang diễn ra mạnh mẽ ở Việt Nam theo hướng tăng tỷ trọng lao động trong khu vực công nghiệp.
Xây dựng và dịch vụ và giảm tỷ trọng lao động trong khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản.
Nhà ở và điều kiện sinh sống của các hộ dân cư đã được cải thiện rõ rệt, nhất là ở khu vực thành thị.